Tiếp tục các biện pháp khẩn cấp để đối phó với dịch tả lợn châu Phi.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Các cục Đường sắt Việt Nam, Đường thủy nội địa Việt Nam, Hàng hải Việt Nam, Hàng không Việt Nam.
Các sở giao thông vận tải tiếp tục triển khai tăng cường các biện pháp phòng chống bệnh dịch.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu tăng cường công tác kiểm tra kiểm soát tại các đầu mối giao thông.
Các tuyến đường bộ, đường sắt, đường thủy, đường biển và hàng không.
Đặc biệt là tại các địa bàn trọng điểm, địa bàn đang có ổ dịch để kịp thời phát hiện.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng để ngăn ngừa, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đối với các đơn vị cá nhân có hành vi vi phạm các quy định về vận chuyển sản phẩm từ lợn.
Trên các phương tiện vận tải hàng hóa hành khách.